chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Các biến thể mới. Tất cả các bộ, ngành, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tăng cường chỉ đạo các biện pháp phòng chống dịch. Đặc biệt, công tác kiểm tra, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Trong thời gian Bộ Y tế chưa có hướng dẫn mới về đánh giá cấp độ dịch, căn cứ tình hình cụ thể trong từng lĩnh vực.
Từng địa phương có thể thống nhất với Bộ Y tế để nâng cao cấp độ dịch so với cấp độ được xác định theo hướng dẫn hiện hành của Bộ Y tế.
Thủ tướng Chính phủ đề nghị Bộ Y tế, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương khẩn trương chỉ đạo tổ chức thực hiện tiêm chủng an toàn.
Nhanh nhất có thể theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế, không để sót ai thuộc diện chỉ định mà không được tiêm chủng đầy đủ, kể cả mũi tăng cường.
Đặc biệt là những người thuộc nhóm có nguy cơ cao. Bộ Y tế đảm bảo phân bố đủ vaccine cho các địa phương, tuyệt đối không để xảy ra tình trạng thừa, thiếu cục bộ vaccine.
Bộ Y tế bảo đảm cấp đủ thuốc kháng virus túi C cho các địa phương tổ chức cấp phát thuốc cho tất cả những người bị nhiễm virus có nhu cầu được uống sớm nhất.
Tuyệt đối không để tình trạng thiếu thuốc.
Bộ Y tế, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo, hướng dẫn tập huấn tăng cường tổ chức điều trị tại nhà, tại cơ sở.
Tránh tình trạng dồn lên bệnh viện tuyến trên gây quá tải, ra soát, chủ động tăng cường năng lực hệ thống y tế ở tất cả các tuyến.
Có kế hoạch rõ ràng với các kịch bản cụ thể, không để bị động.
Tuyệt đối không để tình trạng người dân xét nghiệm có kết quả dương tính mà không tiếp cận được dịch vụ y tế, không được cấp phát thuốc, không được quản lý theo dõi sức khỏe.
Mới đây, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn vừa ký văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh thành trực thuộc Trung ương, bệnh viện, viện có giường bệnh trực thuộc Bộ Y tế.
Bệnh viện trực thuộc các trường đại học, y tế bộ, ngành về việc giảm nguy cơ tử vong người bệnh COVID-19 tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Theo Bộ Y tế, hiện nay tình hình dịch COVID-19 vẫn đang có chiều hướng diễn biến phức tạp tại nhiều quốc gia trên thế giới, thêm vào đó đã có nhiều nước ghi nhận biến chủng mới Omicron.
Hiện Việt Nam chưa ghi nhận biến chủng này, tuy nhiên nguy cơ xâm nhập và lây lan vào nước ta rất lớn, cùng với các biến chủng đang lưu hành.
Sẽ làm gia tăng nguy cơ mắc COVID-19 ở người thuộc nhóm nguy cơ, nhóm người trên 50 tuổi, có bệnh nền, chưa được tiêm chủng hoặc tiêm chủng đầy đủ.
Vì vậy, việc quản lý, bảo vệ, phát hiện sớm người thuộc nhóm nguy cơ mắc COVID-19 để kịp thời theo dõi sức khỏe, điều trị sớm nhằm hạn chế thấp nhất nguy cơ tử vong rất cấp thiết.
Để tiếp tục tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 vừa an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch, vừa phục hồi phát triển kinh tế.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị khẩn trương thực hiện đầy đủ, phân loại nguy cơ người nhiễm SARS-CoV-2 và định hướng xử trí, cách ly, điều trị theo quyết định ngày 1 tháng 12 của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Đối với các cơ sở thu dung điều trị, phân loại nguy cơ người bệnh ngay từ khi nhập viện, đồng thời đánh giá mức độ lâm sàng, tiến triển của bệnh để phân luồng vào các khoa, buồng bệnh phù hợp, thuận tiện cho theo dõi, chăm sóc và điều trị.
Các cơ sở khám chữa bệnh khi tiếp nhận người bệnh phải sàng lọc kỹ người chưa tiêm vaccine COVID-19, kể cả người mới tiêm một mũi vaccine, phối hợp Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật địa phương bố trí tiêm vaccine cho người nguy cơ khi đến khám chữa bệnh, lưu ý với tất cả trường hợp người bệnh phải nhập viện.
Đồng thời rà soát các đối tượng nguy cơ cao, người trên 50 tuổi, người mắc các bệnh nền, suy giảm miễn dịch để quan tâm chăm sóc, dinh dưỡng, điều trị phù hợp và tổ chức tiêm chủng vaccine đầy đủ, Bộ Y tế yêu cầu.
Bộ Y tế yêu cầu các đơn vị nghiêm túc triển khai thực hiện các nội dung trên và báo cáo Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế trước ngày 24 tháng 12.
Trong giai đoạn thích ứng linh hoạt, an toàn, kiểm soát hiệu quả COVID-19, để giảm tỷ lệ ca mắc mới và ca bệnh nặng tăng lên, việc bao phủ vaccine là một điều cần thiết.
Đặc biệt khi tỷ lệ người dân tiêm vaccine hai mũi đã chiếm tới 70%, nhiều địa phương đã bắt đầu triển khai tiêm mũi 3-4 bổ sung và nhắc lại.
Mới đây, Bộ Y tế cũng đã gửi văn bản hướng dẫn về việc tiêm mũi 3-4 vaccine phòng COVID-19 tới các địa phương để việc tiêm chủng được triển khai an toàn hiệu quả.
Bộ Y tế mới đây đã có văn bản gửi các đơn vị về việc tiêm mũi bổ sung và liều nhắc lại, theo đó để tăng cường miễn dịch phòng bệnh COVID-19 cho những người đã được tiêm chủng đủ liều cơ bản.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế, các tỉnh thành phố, các đơn vị khẩn trương đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Theo đó đảm bảo hoàn thành việc bao phủ mũi một cho 100% dân số từ 12 tuổi trở lên trong năm 2021 và tiêm đủ mũi hai cho những đối tượng đã tiêm đủ một mũi đủ thời gian.
Về việc tiêm liều bổ sung sẽ áp dụng cho những người từ 18 tuổi trở lên, đảm bảo bao phủ cho toàn bộ người từ 50 tuổi trở lên đã tiêm đủ liều cơ bản, tức tiêm một hoặc hai hoặc ba mũi tùy theo loại vaccine.
Cụ thể, người có tình trạng suy giảm miễn dịch vừa nặng như cấy ghép tạng, ung thư.
HIV, đang điều trị thuốc ức chế miễn dịch hoặc đã điều trị trong vòng 6 tháng.
Người đã tiêm đủ liều cơ bản bằng vaccine của hãng Sinopharm hoặc vaccine Sputnik V.
Vaccine được sử dụng là vaccine cùng loại với liều cơ bản hoặc là vaccine mRNA.
Khoảng cách tiêm một mũi bổ sung sau mũi cuối cùng của liều cơ bản từ 28 ngày đến 3 tháng.
Với những người có chỉ định tiêm liều bổ sung, sau khi đã tiêm liều bổ sung thì được coi là hoàn thành liều cơ bản.
Còn việc tiêm liều nhắc lại cũng được áp dụng.
Với người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm đủ liều cơ bản hoặc liều bổ sung, đảm bảo bao phủ cho toàn bộ người có bệnh nền.
Người cần được chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế, người từ 50 tuổi trở lên.
Người trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc, điều trị bệnh nhân COVID-19, nhân viên y tế.
Loại vaccine cho các đối tượng tiêm mũi nhắc lại như sau.
Nếu các mũi tiêm cơ bản hoặc bổ sung cùng loại vaccine thì tiêm mũi nhắc lại cùng loại đó hoặc vaccine mRNA.
Nếu trước đó đã tiêm loại vaccine khác nhau thì tiêm mũi nhắc lại bằng vaccine mRNA.
Nếu tiêm liều cơ bản hoặc bổ sung là vaccine của hãng Sinopharm thì có thể tiêm mũi nhắc lại cùng loại đó.
Hoặc vaccine mRNA hoặc vaccine vector virus, tức là vaccine của AstraZeneca.
Khoảng cách tiêm một mũi nhắc lại ít nhất 3 tháng sau mũi cuối cùng của liều cơ bản.
Đối với những người đã mắc covid 19 thì tiêm ngay sau khi hồi phục và hoàn thành việc cách ly y tế theo quy định.
Sở Y tế tham mưu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh quyết định đối tượng tiêm phù hợp với tình hình thực tiễn.
Và yêu cầu phòng chống dịch trên địa bàn.
Xây dựng kế hoạch và chuẩn bị các điều kiện cần thiết để triển khai tiêm bổ sung.
Nhắc lại từ tháng 12, căn cứ vào tiến độ cung ứng vaccine.
Hiện tại, số lượng F của thành phố Hà Nội đang được điều trị là 9.886 ca.
Trong đó tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương có 82 ca, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội có 175 ca.
Và 29 bệnh viện của Hà Nội có 2.018 ca, các cơ sở thu dung điều trị có 3.235 ca.
Các trạm y tế lưu động điều trị 3.312 ca.
Và 1.064 bệnh nhân cách ly điều trị tại nhà.
Theo Sở Y tế Hà Nội, các điều kiện để được F tham gia chương trình sử dụng thuốc Monopiravir.
Người có kết quả xét nghiệm bằng test nhanh kháng nguyên hoặc PCR dương tính trong vòng 5 ngày.
Từ 18 tuổi trở lên, cam kết đồng ý tham gia chương trình bằng văn bản và không có các chống chỉ định dùng thuốc.
Trong trường hợp F điều trị tại nhà phải có văn bản của Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã.
Hoặc cơ quan có thẩm quyền đồng ý cho cách ly tại nhà.
Quy trình cấp phát thuốc Monopiravir có 4 bước.
Bước 1. Phân phối thuốc. Bệnh viện Đa khoa Đống Đa phân phối thuốc Monupiravir cho các bệnh viện, trung tâm y tế tuyến huyện.
Bước 2, sàng lọc bệnh nhân. Với trạm y tế cấp xã, cả trạm y tế lưu động, lập danh sách bệnh nhân đủ tiêu chuẩn tham gia chương trình.
Thực hiện việc khám sàng lọc, lập hồ sơ bệnh án và các trường hợp đồng ý cam kết tham gia chương trình gửi trung tâm y tế tuyến huyện.
Với các bệnh viện cơ sở khám chữa bệnh được phân công tiếp nhận điều trị F, thực hiện điều trị cho bệnh nhân theo các quy trình.
Sổ tay hướng dẫn chương trình sử dụng thuốc Monopiravir có kiểm soát tại cộng đồng cho người mắc COVID-19 thể nhẹ do Bệnh viện Phổi Trung ương ban hành.
Bước 3, trạm y tế liên hệ với trung tâm y tế huyện để nhận số thuốc.
Số thuốc cấp cho mỗi bệnh nhân là 40 viên Monopiravir 200 mg, ngày uống hai lần, mỗi lần 800 mg, tức 4 viên, uống trong 5 ngày.
Hàng ngày trạm y tế liên hệ với bệnh nhân, trực tiếp hoặc qua điện thoại, ghi nhận các sự cố bất lợi nếu có trong vòng 14 ngày.
Báo cáo trung tâm y tế huyện hàng ngày để nhập liệu theo quy định của chương trình.
Bước 4. Các đơn vị cơ sở điều trị, trung tâm y tế cấp huyện cử cán bộ phụ trách nhập liệu hàng ngày lên phần mềm trực tuyến.
Thực hiện báo cáo định kỳ và lưu trữ hồ sơ bệnh án theo quy định.
Sở Y tế Hà Nội lưu ý trong trường hợp bệnh nhân không dùng hết thuốc hoặc ngừng thuốc vì bất cứ lý do gì.
Thì trả thuốc kèm theo phiếu xác nhận trả thuốc, ghi rõ số lượng thuốc còn lại và ký tên vào phiếu.
Trạm y tế tập hợp các phiếu xác nhận trả thuốc gửi trung tâm y tế cấp huyện để lưu hồ sơ.
Các viên thuốc đã phát nhưng chưa sử dụng sẽ được trả cho trung tâm y tế.
Tập hợp để gửi về Bệnh viện Đa khoa Đống Đa thực hiện thủ tục hủy thuốc theo quy định.
Vỏ thuốc sau khi dùng hết thuốc, bệnh nhân gom lại trả cho cán bộ y tế để kiểm soát việc dùng thuốc.